Nhằm chia sẻ những khó khăn của nhân dân bị ảnh hưởng do mưa lũ, sáng nay đại diện lãnh đạo Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank chi nhánh Thừa Thiên Huế.
Đã đến trao số tiền ủng hộ hơn 1,2 tỷ đồng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế nhằm giúp nhân dân khắc phục hậu quả lũ lụt.
Thay mặt Agribank Việt Nam, lãnh đạo Agribank chi nhánh Thừa Thiên Huế đã trao số tiền 1 tỷ 250 triệu đồng cho lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại nặng nề do ảnh hưởng của cơn bão số 12 và trận lũ đang gây ngập nặng gần 8.000 hộ dân thuộc các vùng thấp trũng trong toàn tỉnh 3 ngày qua.
Đây là số tiền do cán bộ công nhân viên của Agribank Việt Nam đóng góp và trích quỹ phúc lợi.
Của đơn vị để chia sẻ với những khó khăn, mất mát của nhân dân Thừa Thiên Huế gặp thiên tai lũ lụt. Được biết, tính đến thời điểm này, các cơ quan doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh đã hỗ trợ cho đồng bào bị lũ lụt tại Thừa Thiên Huế với số tiền hơn 5,3 tỷ đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế đã và đang tổ chức cứu trợ, hỗ trợ các gia đình có nhà bị sập trôi, hư hại nặng và thăm hỏi hỗ trợ các gia đình có người bị chết, mất tích cũng như hỗ trợ bà con tái sản xuất sau lũ.